Trưa ngày 24 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết, 6 giờ qua, thành phố ghi nhận 4 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có một ca tại khu vực ổ dịch cũ, được tính là ca cộng đồng, 3 ca tại khu cách ly.
Ca phát hiện qua sàng lọc người ho, sốt trong cộng đồng là anh LTT, 48 tuổi, ở Trần Nhân Tông.
Phường Nguyễn Du, Hai Bà Trưng. Anh được lấy mẫu ngày 23 tháng 9, xét nghiệm dương tính.
Ba ca còn lại là F1 của các trường hợp ho sốt trước đó.
Họ gồm bà NTHP, 63 tuổi, ở ngõ 328 Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung.
Bà P đã được chuyển cách ly tập trung theo kế hoạch giãn dân từ mùng 1 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Ổ dịch phường Thanh Xuân Trung nâng lên 593 người mắc.
Ca thứ hai và ba là chị PTC, 32 tuổi và bé trai TKM, 7 tuổi.
Ở 29/22 Kim Quan, tổ 4 phường Việt Hưng, Long Biên.
Cả hai bệnh nhân là F1 của bệnh nhân TVN được xét nghiệm lần một âm tính.
Và chuyển cách ly tập trung từ ngày 20 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9, họ lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Như vậy, ổ dịch phường Việt Hưng đến nay đã có 25 người liên quan.
Công dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 3.959 ca.
Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng.

Số mắc là đối tượng đã được cách ly hai ba trăm linh.
Trong suốt quá trình chống dịch, như ở những tỉnh thành khác.
Lãnh đạo Hà Nội đã có những quyết định không hề dễ dàng.
Phương châm của tôi khi phong tỏa là làm sát sàn sạt, khoanh vùng thật hẹp.
Truy vết thật nhanh, xét nghiệm thật rộng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nói.
Sáng ngày 24 tháng 8, ông Đinh Tiến Dũng nhận được báo cáo về một số ca dương tính.
Được ngành y tế phát hiện tại hai phường Văn Chương, Văn Miếu thuộc quận Đống Đa.
Ngay lập tức ông đã xuống địa bàn.
Đến nơi, toàn bộ khu vực và tuyến phố đã được phong tỏa chặt với các chốt kiểm soát.
Dây và rào dựng khắp các tuyến phố, công an, bộ đội, dân phòng.
Và các lực lượng khác có mặt khắp nơi.
Không khí rất nặng nề.
Ông Dũng cùng vài cán bộ lẳng lặng đi bộ vào các ngõ xóm để kiểm tra trực tiếp.
Khi quay trở ra, ông được báo cáo hàng trăm chiến sĩ công an, quân đội.
Đã được huy động để trực phong tỏa bên cạnh lực lượng tại chỗ.
Quanh thời điểm đó, mỗi ngày Hà Nội phát hiện hàng chục ca nhiễm trong cộng đồng.
Các chùm lây nhiễm đang gia tăng và đe dọa lây lan.
Dù thủ đô đã thực hiện chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng 7.
Cộng với tình hình dịch bệnh bùng phát ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tâm thức xã hội ở thủ đô căng như dây đàn.
Nghe báo cáo như vậy, ông Dũng nói, các anh chỉ để dân phòng và người dân tự quản lý.
Còn lực lượng chính quy thì rút về, để lại vài người giám sát nhắc nhở thôi.
Nếu tập trung hàng trăm nhân sự thì làm sao đủ người.
Thì giả dụ có 5 điểm như thế này bùng phát.
Nghe chỉ đạo vậy, các lực lượng chính quy rút về.
Trong khi đó, chính quyền quận chỉ phong tỏa toàn bộ.
Hai phường Văn Miếu và Văn Chương, với khoảng 20.000 người.
Rất nhỏ so với tổng số dân 367.000 người trong toàn quận.
Ông Dũng nói, phương châm của tôi khi phong tỏa là làm sát sàn sạt.
Một là khoanh vùng phải thật hẹp, hai là truy vết thật nhanh.
Ba là xét nghiệm diện rộng.
Cách làm đó không biết có đúng không, nhưng nhìn chung là hiệu quả.
Chỉ đạo của Bí thư.
Tại hai phường Văn Chương và Văn Miếu trên.
Thực chất là nhất quán trong công tác phòng chống dịch ở Hà Nội.
Kể từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát hồi cuối tháng 4.
Chủng Delta với hệ số lây nhiễm quá cao.
Đã làm xuất hiện nhiều chùm ca bệnh phức tạp.
Có chùm không rõ nguồn lây, có chùm trong khu dân cư đông đúc.
Chùm các ca bệnh liên quan tới chợ đầu mối, chợ dân sinh.
Trong cơ quan công sở liên quan tới chuỗi cung ứng.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà.
Một trong những người đã vất vả nhất trong hệ thống ở thủ đô nói.
Từ quan điểm của Bí thư và Thường trực Thành ủy.
Chúng tôi nhất quán với các chùm ca bệnh đều được xử lý nhanh gọn.
Thu hẹp phạm vi phong tỏa, kiểm soát chặt chẽ khu vực ổ dịch.
Không để lan rộng, tất cả nỗ lực đó nhằm tránh gây áp lực.
Khó khăn lên đời sống sinh kế của người dân.
Bà Hà giải thích ngành y tế Hà Nội phân vùng nguy cơ tới cấp xã phường.
Và thậm chí thu hẹp thành các điểm đỏ để phong tỏa.
Ví dụ khu vực Khương Trung là điểm phong tỏa.
Tại đó người dân phải cách ly nghiêm trong nhà, không được mở cơ sở mua bán dịch vụ.
Các điểm phong tỏa được giám sát dịch tễ chặt chẽ.
Ba ngày phải lấy mẫu xét nghiệm và 5 đến 7 ngày lấy mẫu sàng lọc cộng đồng.
Những điểm đỏ nguy cơ rất cao thì được ưu tiên công sức vào đó để xử lý rứt điểm, bà giải thích.
Dần dần các điểm đỏ nguy cơ cao được thu hẹp bằng xét nghiệm rộng.
Còn địa bàn quận Thanh Xuân vẫn mở bình thường.
Cách chống dịch này là nhất quán với tất cả các quận huyện trên toàn thành phố.
Ngành y tế vẫn thực hiện điều tra truy vết triệt để.
Trong một bản báo cáo gửi Thủ tướng gần đây, Hà Nội cho biết thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng.
Về việc đưa thủ đô về nhóm địa phương kiểm soát tốt dịch bệnh theo tiêu chí của Bộ Y tế.
Thành phố đã triển khai thần tốc kế hoạch tiêm chủng và xét nghiệm.
Sau một tuần thực hiện đến nay, thành phố chỉ còn 31 vùng nguy cơ cao và rất cao.
Vùng xanh và các vùng khác, 27 trên 30 quận huyện thị xã.
Là vùng xanh và vùng nguy cơ, chỉ còn ba quận nguy cơ rất cao và nguy cơ.
Cho đến gần đây, Hà Nội chỉ còn 9 chùm ca bệnh ở Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Văn Miếu, Văn Chương, Đống Đa, Minh Khai, Hai Bà Trưng, Thanh Liệt, Thanh Trì.
Trung cư A1, A4, A5 Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai, Tả Thanh Oai, Thanh Trì, Thụy Hương.
Chương Mỹ, Liên Phương, Thường Tín.
Tuy nhiên, các chùm ca bệnh này cũng đã được kiểm soát tốt và đang thu hẹp dần.
Thành phố đang xếp ở nhóm nguy cơ theo phân loại của Bộ Y tế.
Nhưng tình hình dịch bệnh được kiểm soát, bà Hà nhìn nhận.
Thủ tướng Phạm Minh Chính trong cuộc làm việc với lãnh đạo Hà Nội ngày 19 tháng 7 đã yêu cầu thành phố.
Ưu tiên cấp bách cho phòng chống dịch bệnh một cách quyết liệt hơn, mạnh mẽ hơn, hiệu quả hơn.
Tôi đề nghị ưu tiên số 1 là quyết tâm bảo vệ thủ đô không bị diễn biến xấu.
Những chỗ nào an toàn trong phòng chống dịch thì tổ chức sản xuất kinh doanh cho tốt.
Nhưng ưu tiên số một vẫn là phòng chống dịch.
Chúng ta quyết tâm bảo vệ bằng sự an toàn, an ninh cho nhân dân.
Và đặt mục tiêu bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho người dân là trên hết.
Trước hết, Thủ tướng nhấn mạnh.
Trong một cuộc gặp khác, ông tỏ ra sốt ruột.
Có một khu phố có f thôi mà phong tỏa luôn cả xã, cả phường.
Có một xã thôi mà phong tỏa luôn cả huyện.
Tôi hỏi, phong tỏa để làm gì thì không thấy đặt ra, không có mục tiêu, không có lộ trình, không có biện pháp.
Phong tỏa 14 ngày rồi có F lang thang trong cộng đồng.
Lại phong tỏa.
Rồi lại phong tỏa nữa.
Rất may thủ đô đã không làm theo cách này.
Nếu Hà Nội hốt hoảng phong tỏa rộng, lửa nhỏ khoanh to.
Khi chưa có vaccine thì an toàn cho nhà quản lý.
Nhưng sản xuất và kinh doanh của doanh nghiệp sẽ gặp muôn vàn khó khăn.
Sinh kế của dân bị đe dọa.
Hà Nội cũng không ép buộc doanh nghiệp áp dụng ba tại chỗ một cách cực đoan, cơ học.
Nhờ đó mà khoảng 5.500 doanh nghiệp và cơ sở sản xuất.
Ở 88 khu công nghiệp, cụm công nghiệp không bị đứt gãy sản xuất.
Khi phát hiện ca bệnh, các doanh nghiệp tự chịu sàng lọc và hoạt động tiếp.
Kết quả là trong 8 tháng đầu năm.
Chỉ số sản xuất công nghiệp của thủ đô tăng 6,3% so với cùng kỳ năm trước.
Một mức tăng khá ấn tượng so với nhiều tỉnh khác.
Tuy nhiên, cái giá phải trả của gần 2 tháng phong tỏa là rất lớn.
Đối với sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Cũng như sinh kế và việc làm của người dân.
Nhiều người đã kiệt quệ sau 2 tháng trời đằng đẵng.
Dù sao, thời điểm khó khăn rủi ro nhất của Hà Nội.
Quanh trung tuần tháng 7 đầu tháng 8 đã qua.
Lúc đó mỗi ngày Hà Nội đón hàng chục chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh.
Địa phương đã bùng dịch và đón tới 64 chuyến xe chỉ riêng qua trạm Pháp Vân.
Phường Văn Trương, Văn Miếu.
Chỉ nằm trong hàng chục điểm mà Bí thư Hà Nội có mặt.
Thúc giục động viên cán bộ và nhân dân thủ đô.
Thời điểm khó khăn đó qua đi.
Nhưng ảnh hưởng của nó cũng như kinh nghiệm điều hành từ đó rất lớn.
Đối với lãnh đạo và người dân Hà Nội.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng nói.
Tôi tự đánh giá điều may mắn là hệ thống chính trị.
Bộ máy chính quyền và nhân dân thủ đô có ý thức và hệ thống chống dịch rất tốt.
Các đốm lửa nhỏ nhờ đó đã bị cô lập, dập tắt chứ không bị loang ra thành đám cháy.
Ông Dũng nhìn nhận, tuy nhiên Hà Nội là thủ đô.
Nên giao thương với cả nước trên mọi phương diện như hàng không, đường bộ, đường thủy.
Đó là điều rất khó khăn cho chống dịch, nhưng thủ đô quyết tâm không để bùng dịch.